và Cải cách Hành chính Tư pháp Bộ Công an cho biết, trên cơ sở đánh giá tác động của cơ chế chính sách thu hút đối với người nước ngoài cũng như khách du lịch đến Việt Nam, Bộ Công an đã chủ động báo cáo Chính phủ trình Quốc hội thông qua luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xuất cảnh, nhập cảnh của công dân Việt Nam và luật nhập cảnh, xuất cảnh, quá cảnh, cư.
hà nội là một trong các địa phương đầu tiên đảm bảo đầy đủ các điều kiện

Tăng 16 bậc so với năm 2021. Thành phố cũng đã phối hợp với tập đoàn FPT xây dựng hệ thống thông tin giải quyết thủ tục hành chính.
Phân cấp cho 20 sở ban ngành, 30 quận huyện và 579 phường xã thị trấn.
Trong 6 tháng cuối năm, Hà Nội đặt ra 15 nhiệm vụ trọng tâm cụ thể tới các sở ngành.
Trong đó đáng chú ý là công an thành phố sẽ tạo mã QR để người dân truy cập trung tâm hướng dẫn các nghiệp vụ về định danh.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội triển khai cấp tài khoản an sinh cho 100% công dân thành phố thuộc đối tượng an sinh.
Và thực hiện chi trả trợ cấp bằng hình thức điện tử không dùng tiền mặt.
Sở Y tế tập trung thực hiện việc chuyển giấy chứng sinh điện tử, giấy báo tử điện tử thông qua hạ tầng của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đến với những nội dung đáng chú ý, tin mới nhất về cơn bão số 1 vào hồi 19 giờ tối nay.
Vị trí tâm bão ở khoảng 21,1 độ Vĩ Bắc, 111,1 độ Kinh Đông, cách Móng Cái, Quảng Ninh khoảng 330 km về phía đông đông nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km một giờ, giật cấp 15.
Đêm nay bão số 1 sẽ đi qua đảo Lôi Châu Trung Quốc, đi vào Vịnh Bắc Bộ.
Dự báo đến 16 h ngày 18 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc với tốc độ khoảng 20 km một giờ.
Đến 16 h ngày 19 tháng 7, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, đi sâu vào đất liền, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Sau đó tiếp tục suy yếu và tan dần. Do tác động của bão số 1, từ gần sáng ngày 18 tháng 7.
Vùng ven biển khu vực từ Quảng Ninh, Hải Phòng có gió mạnh dần lên cấp 6, 7, vùng gần tâm bão cấp 8, 9, giật cấp 11.
Khu vực các tỉnh Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc Ninh, Thái Bình có gió mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Vùng biển phía bắc khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Từ sáng ngày 18 tháng 7, vùng biển Vịnh Bắc Bộ có sóng tăng dần, cao từ 2 đến 4 mét.
Khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Thái Bình, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét.
Cũng theo trung tâm.
Dự báo khí tượng thủy văn quốc gia, chiều nay bão số 1 đã có sự đổi hướng, di chuyển lệch sang phía Bắc, tốc độ di chuyển nhanh hơn.
Ảnh hưởng của bão số 1 đến Việt Nam sẽ giảm đi nhiều, gió giảm, mưa giảm, chỉ còn sóng biển cao và khả năng lũ quét sạt lở đất.
Cần đề phòng nguy cơ xảy ra ngập úng ở khu vực trũng thấp tại khu vực ven biển, cửa sông, sạt lở bờ biển do tác động kết hợp của triều cường, sóng lớn và nước dâng do bão vào chiều ngày 18 tháng 7.
Từ đêm 17 tháng 7 đến 19 tháng 7, khu vực Đông Bắc, Việt Bắc, Tây Bắc, vùng Đồng bằng Bắc Bộ có mưa to đến rất to, với lượng mưa phổ biến từ 200 đến 300 mm, cục bộ có nơi trên 400 mm.
Khu vực Tây Bắc, vùng đồng bằng Bắc Bộ, Thanh Hóa, Nghệ An có mưa to gây ngập úng đô thị, cảnh báo nguy cơ lũ quét sạt lở đất xảy ra tại các tỉnh vùng núi, trung du phía Bắc, đặc biệt là các tỉnh Cao Bằng, Lạng Sơn, Quảng Ninh, Hà Giang, Lào Cai, Thái Nguyên và Thanh Hóa.
Nguy cơ xảy ra ngập lụt cục bộ tại các khu đô thị, đặc biệt ở các tỉnh thành phố như Hải Phòng, Quảng Ninh, Lạng Sơn, Bắc Giang, Cao Bằng, Hà Giang, Thái Nguyên.
Cục Hàng không Việt Nam vừa ban hành công điện gửi các đơn vị có liên quan trong ngành hàng không để tiếp tục chủ động phòng chống và ứng phó với cơn bão số 1.
Theo đó, Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc căn cứ vào chức năng nhiệm vụ triển khai các thủ tục dừng tiếp nhận máy bay đi đến các cảng hàng không Nội Bài.
Trong khoảng từ 11 h đến 20 h ngày 18 tháng 7, Cảng hàng không quốc tế Vân Đồn từ 9 h đến 19 h ngày 18 tháng 7, Cảng hàng không quốc tế Cát Bi từ 9 h đến 19 h ngày 18 tháng 7.
Cục trưởng Cục Hàng không yêu cầu Cảng vụ Hàng không miền Bắc thường xuyên cập nhật thông tin về bão số 1 của Trung tâm Khí tượng Hàng không để chủ động điều chỉnh thời gian đóng mở khai thác tại các cảng hàng không trong khu vực ảnh hưởng của bão theo quy định.
Các hãng chủ động điều chỉnh lịch bay trong điều kiện có thể chuyển lịch bay lên sớm.
Trước hoặc là lùi sau thời gian được khuyến cáo thời tiết xấu. Các hãng hàng không cần quán triệt người lái tuân thủ các nguyên tắc an toàn trước và sau bão, chuẩn bị trước chuyến bay đi đến cảng hàng không quốc tế Nội Bài, Vân Đồn, Cát Bi, tính toán lượng dầu, chọn sân bay dự bị từ Vinh, Đà Nẵng trở vào, tùy theo loại máy bay.
Thưa quý vị, cơn bão Talim được dự báo là cơn bão rất mạnh khi di chuyển vào ven biển nước ta do có thể giật tới cấp 15.
Chính vì vậy, bên cạnh công tác tuyên truyền để các tàu đánh cá ven biển về nơi tránh trú bão an toàn là nhiệm vụ trọng tâm của lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy, đặc biệt là đối với những trường hợp cố tình không chấp hành hoặc là không thể vào bờ kịp trước giờ bão đổ bộ.
Những thông điệp như thế này đã được lực lượng cảnh sát đường thủy đưa ra suốt trong ngày hôm nay để kêu gọi các tàu đánh cá nhanh chóng di chuyển đến các điểm tránh trú bão an toàn trong đất liền.
Tránh tâm lý chủ quan vào kinh nghiệm đi biển của các thuyền trưởng. Và thực tế thì vẫn có không ít tàu cá chưa chấp hành quy định 16 giờ chiều phải di chuyển vào bờ. Thứ hai là huy động lực lượng các tổ tuyến, các tàu xuồng để rà soát số khách du lịch rồi số bà con làm nghề trên biển để là vận động.
Tuyên truyền để bà con vào những điểm trú ẩn và được phép của thành phố và của tỉnh. Thì đối với những trường hợp mà chậm chưa vào.
Lý do khác thì chúng tôi sẽ cử lực lượng anh em lên là thuyết phục và cưỡng chế để cho làm sao là các phương tiện cũng như là bà con phải chấp hành được cái quy định của nhà nước về cái phòng chống bão.
Việc còn lưu lại quá đông người trên thuyền như thế này mang đến nhiều rủi ro về người khi cơn bão đổ bộ.
Đây cũng là nội dung được lực lượng chức năng tập trung tuyên truyền để người dân hiểu và tránh tâm lý bám trụ tài sản dễ gây hậu quả đáng tiếc về người.
Ở các cái tàu bè mà mình đã đưa vào cái nơi neo đậu rồi thì người già, trẻ em, phụ nữ phải được đưa lên bờ hết.
Còn lại là những cái thuyền trưởng là đảm bảo cái điều kiện thì mới được ở lại trên tàu.
Còn lại là tất cả là mình đưa vào đất liền hết.
Mà không chấp hành thì chúng tôi sẽ tiến hành dùng các biện pháp cưỡng chế để đảm bảo cho cái việc an toàn là tính mạng và tài sản cho người dân là trên hết.
Việc này là chúng tôi sẽ cương quyết để mà là xử lý và kể cả là bằng mọi biện pháp là phải đưa người dân lên bờ để đảm bảo cái tính an toàn tuyệt đối cho người dân.
Không chỉ các tàu cá, các thuyền nhỏ phục vụ hậu cần nghề cá hay thuyền bán hàng rong trên biển cũng được yêu cầu nhanh chóng cung cấp nhu yếu phẩm cho các thuyền này và vào bờ trước 18 giờ chiều nay, đảm bảo lương thực, thực phẩm và nước uống cho các thuyền viên trên tàu vượt qua giai đoạn.